Ubnd tỉnh Bình Dương vừa tổ chức trao giấy chứng nhận đầu tư đợt 1 năm 2018 cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Tỉnh Bình Dương vẫn tiếp tục là địa phương đứng thứ hai về thu hút vốn đầu tư nước ngoài, chỉ sau thành phố Hồ Chí Minh.
Trong lễ trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư đợt 1 năm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư.
Cho 15 dự án có vốn đầu tư nước ngoài với tổng số vốn đầu tư gần 145 triệu đô la Mỹ.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân tỉnh còn trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư cho 3 dự án có vốn đầu tư trong nước cấp mới.
Với tổng vốn đầu tư là 955 tỷ đồng, tương đương với khoảng 41,5 triệu đô la Mỹ.
Trong đó các dự án có vốn đầu tư lớn đến từ các doanh nghiệp của Hà Lan và Hàn Quốc.
Với đợt 1 19 dự án và gần 500 triệu đô la Mỹ cũng thể hiện được là cái mà thu hấp dẫn, cái tính hấp.

Hy vọng rằng từ đây tới cuối năm chúng ta còn nhiều dự án nữa đến Bình Dương làm cho cái kế hoạch như năm.
Là chúng ta thu hút hơn 2 tỷ 6 đô la Mỹ. Thì từ đây tới cuối năm mà khả năng chúng ta cũng đạt cỡ trên 2 tỷ đô la Mỹ.
Cũng theo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương, điều đáng phấn khởi là trong 2 tháng đầu năm 2000.
Tình hình thu hút vốn đầu tư nước ngoài tại Bình Dương tiếp tục có dấu hiệu khả quan.
Và đã thu hút hơn 435 triệu đô la Mỹ vốn đầu tư nước ngoài.
Như vậy, lũy kế đến nay, Bình Dương đứng thứ hai cả nước về thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Chỉ sau thành phố Hồ Chí Minh với tổng số vốn đăng ký đầu tư đạt trên 30 tỷ usd.
Chiếm 9,5% tổng số vốn đầu tư cả nước.
Với việc tạo ra môi trường đầu tư thông thoáng, lành mạnh đối với doanh nghiệp.
Tỉnh Bình Dương đã thể hiện được sự tin tưởng và cam kết gắn bó lâu dài của các nhà đầu tư đến với địa phương này.